Ngày 18 tháng 10, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng các đồng chí lãnh đạo đã tham dự lễ tuyên dương điển hình tiên tiến.
Trong phong trào thi đua cả nước chung sức xây dựng nông thôn mới giai đoạn hai nghìn.
Thủ tướng đã nhận định rằng chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới thực sự là một luồng gió đổi mới.
Tích cực cho sự phát triển toàn diện của vùng nông thôn nước ta.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng nêu rõ phong trào thi đua trong gần 10 năm qua đã huy động được sự tham gia.
Của cả hệ thống chính trị và nhân dân với tổng nguồn lực khoảng 2,2 triệu tỷ đồng.
Mỗi năm bình quân khoảng 10 tỷ đô la Mỹ đầu tư cho nông thôn mới, mang lại lợi ích thiết thực cho người dân.
Phong trào thi đua thực sự trở thành một phong trào có ý nghĩa, đi vào cuộc sống và có sức lan tỏa sâu rộng ở địa phương.
Thu hút được người dân và cộng đồng hăng hái tham gia.
Thủy lợi, điện, đường, trường trạm, y tế, chợ, nhà văn hóa ở nông thôn được nâng cấp hoặc xây dựng mới khá đồng bộ.
Hệ thống tổ chức sản xuất kinh doanh trong nông nghiệp, nông thôn tiếp tục được đổi mới phù hợp hơn với cơ chế thị trường và sản xuất hàng hóa.
Quy mô lớn, nghiên cứu, chuyển giao, ứng dụng khoa học công nghệ có nhiều tiến bộ, nhất là nông nghiệp công nghệ cao.
Công tác đào tạo nghề cho người lao động nông thôn được đẩy mạnh với nhiều hình thức đa dạng hơn.
Hình thành nhiều trang trại, hợp tác xã kiểu mới và các doanh nghiệp hoạt động trong khu vực nông nghiệp, nông thôn.
Với 14.800 hợp tác xã, 11.000 doanh nghiệp và 33.000 trang trại hoạt động có hiệu quả.
Tại buổi lễ, Thủ tướng biểu dương những thành tích mà tất cả các tổ chức cá nhân đã được vinh danh trong 10 năm xây dựng nông thôn mới vừa qua.
Đặc biệt là những điển hình tiên tiến, vinh danh hôm nay, những đơn vị đi đầu trong phong trào thi đua xây dựng nông thôn mới.
Như các tỉnh Đồng Nai, Nam Định, Bình Dương và thành phố Đà Nẵng.
Có 100% xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Thủ tướng nêu rõ tư duy nhận thức của cán bộ, đảng viên và nhân dân trong xây dựng nông thôn mới chuyển biến rõ nét.
Nhiều cán bộ thực sự tâm huyết, trách nhiệm cao với phong trào.
Người dân có ý thức trong xây dựng nông thôn mới.
Thủ tướng mong muốn các điển hình tiên tiến, các cá nhân và doanh nghiệp tiếp tục phát huy tốt các thành tích đã đạt được.
Lan tỏa đóng góp xứng đáng cho việc phát triển một nền nông nghiệp thông minh.
Xóa đói, giảm nghèo, nâng cao thu nhập, đời sống vật chất tinh thần cho người dân nông thôn là nhiệm vụ then chốt trong xây dựng nông thôn mới.
10 năm đã qua là một chặng đường không dài.
Chúng ta cần tiếp nối con đường này để xây dựng nông thôn.
Phải khá giả, giàu có và đáng sống.
Các địa phương không được chủ quan, thỏa mãn với những kết quả đạt được.
Phải luôn nhất quán quan điểm xây dựng nông thôn mới.
Chỉ có điểm đầu, không có điểm kết thúc.
Tiếp tục triển khai chương trình xây dựng nông thôn mới.
Theo kết luận số 54 của Bộ Chính trị ngày 7 tháng 9 2019.
Sắp tới đây chúng ta sẽ triển khai chương trình xây dựng nông thôn mới.
Giai đoạn 21-25 dự kiến phấn đấu đến năm 2025.
Có 75% số xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Trong đó có ít nhất 20% số xã đạt chuẩn nông thôn mới kiểu mẫu.
Thực hiện lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Thi đua là yêu nước, yêu nước thì phải thi đua.
Với tinh thần mới, khí thế mới.
Tại buổi lễ, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã phát động phong trào thi đua.
Cả nước chung sức xây dựng nông thôn mới giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Thủ tướng yêu cầu đưa nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới vào nội dung thực hiện kết quả nhiệm vụ chính trị.
Bình xét thi đua hàng năm của các địa phương.
Thực hiện nghiêm túc nguyên tắc tập trung dân chủ, công khai, minh bạch trong phong trào thi đua.
Tạo điều kiện để người dân trực tiếp.
Tham gia phong trào gắn với thực hiện phát triển kinh tế xã hội của từng cấp, từng ngành, từng lĩnh vực.
Tại buổi lễ, Thủ tướng đã trao huân chương độc lập và huân chương lao động.
Cho các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, các bộ, ban ngành.
Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng trao huân chương lao động cho các cá nhân và tập thể.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ trao bằng khen của Thủ tướng cho các cá nhân và tập thể.
Có thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua cả nước chung sức xây dựng nông thôn mới.